Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật kiến trúc.
Nhiều ý kiến cho rằng luật này ra đời để xây dựng một bản sắc kiến trúc Việt Nam.
Thẩm tra dự án luật, Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội cho rằng.
Cần thiết ban hành luật kiến trúc.
Việc xây dựng luật kiến trúc đã được cơ quan quản lý nhà nước và giới kiến trúc sư.
Đề xuất từ hơn 20 năm trước nhằm khắc phục các hạn chế, khó khăn, vướng mắc.
Đáp ứng yêu cầu quản lý, phát triển kiến trúc, góp phần hình thành đội ngũ kiến trúc sư.
Có đức, có tài, xây dựng nền kiến trúc Việt Nam hiện đại, giàu bản sắc dân tộc.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh và hội nhập quốc tế.
Bên cạnh đó, việc ban hành luật kiến trúc là tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Và định hướng bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa dân tộc.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tại phiên thảo luận, đa số thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng tình với quan điểm trên.
Tuy nhiên, một số ý kiến cho rằng luật này ra đời phải làm sao xây dựng được bản sắc kiến trúc Việt Nam.
Nước ta hiện có rất nhiều loại kiến trúc theo phong cách Pháp, Nga, Trung Quốc.
Nhưng chưa có bản sắc kiến trúc riêng.
Bản sắc kiến trúc này phải phù hợp với con người Việt Nam, phù hợp với phong thủy.
Và có thể áp dụng các vật liệu trong nước.
Một số ý kiến cho rằng luật ra đời phải làm sao để phát triển ngành kiến trúc.
Cũng như khắc phục những bất cập hiện tại.